Bộ Kế hoạch và Đầu tư vừa gửi dự thảo báo cáo của Chính phủ trình Quốc hội về tình hình triển khai thực hiện dự án đường sắt đô thị thành phố Hà Nội tuyến số 2, đoạn Nam Thăng Long - Trần Hưng Đạo.
Theo đó, thực hiện ý kiến chỉ đạo của Thủ tướng, Bộ Kế hoạch và Đầu tư xây dựng báo cáo của Chính phủ trình Quốc hội về tình hình thực hiện dự án.
Dự án này được Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội phê duyệt vào tháng 11 năm 2008 với tổng mức đầu tư 19.555 tỷ đồng, là dự án nhóm A.
Đến tháng 3 năm 2018, Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội trình Thủ tướng Chính phủ về điều chỉnh dự án với tổng mức đầu tư là 35.678 tỷ đồng.
Bộ Kế hoạch và Đầu tư kiến nghị Thủ tướng giao Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội chịu trách nhiệm toàn diện trước pháp luật về thông tin số liệu báo cáo.
Và hiệu quả đầu tư dự án điều chỉnh.
Ngoài ra, Bộ Kế hoạch và Đầu tư trình Thủ tướng xem xét cho ý kiến việc báo cáo Quốc hội về tình hình triển khai thực hiện dự án.
Cân nhắc vấn đề phát sinh tiêu chí thuộc dự án quan trọng quốc gia.